Ngày 28 tháng 3, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Đà Nẵng đã dừng việc tiêm chủng dịch vụ vaccine 6 trong 1.
Tại phòng tiêm chủng của trung tâm ở địa chỉ 104 Hùng Vương do số lượng vaccine này không đủ cung ứng nhu cầu tiêm chủng của người dân.
Theo lãnh đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Đà Nẵng, đơn vị vừa được cung ứng 600 liều vaccine 6 trong 1 vào ngày 27 tháng 3 năm 2000.
Nhưng do nhu cầu tiêm chủng vaccine này của người dân địa phương và các tỉnh lân cận lớn hơn so với số lượng vaccine được cung ứng.
Nên hiện tượng chen lấn xếp hàng từ trong đêm để chờ đợi đến lượt tiêm là điều khó tránh khỏi.
Nguyên nhân chính của tình trạng trên là do tâm lý của nhiều bậc phụ huynh lo sợ biến chứng sau tiêm khi cho con tiêm vaccine 5 trong 1.
Combifi tại các trạm y tế tuyến cơ sở, nên ngày càng nhiều trường hợp tìm đến tiêm chủng dịch vụ, nhất là vaccine dịch vụ 6 trong 1.